Thưa quý vị, hiện nay Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc biến thể Omicron.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long mới đây đã cảnh báo cuộc chiến phòng covid mười chín.
Vẫn còn nhiều thách thức trước mắt nếu để biến chủng Omicron lan tràn.
Thì sẽ dẫn đến tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần.
Trong nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên dẫn đến tăng rất nhanh số mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ.
Cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm.
Những biến chủng mới khác, tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa.
Trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố về tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch trước biến chủng Omicron.
Chuyển sang thông tin khác, vào chiều ngày 6 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp.
Hai nghi can gây ra vụ cướp máy tính bảng của hai trẻ em là con công nhân.
Đang học online ở phòng trọ.
Nghi can bị bắt khẩn cấp gồm Bùi Việt Thắng, trú tại thành phố Biên Hòa.
Và Bùi Nguyễn Hoàng Trường trú tại tp hcm.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 3 tháng 1.
Chị Võ Thị Tiền đi làm công nhân để hai con nhỏ ở phòng trọ khóa cửa ngoài.
Tại địa chỉ tổ 8 khu phố 3A phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa.
Sau khi chị Tiền đi làm, Thắng và Trường đến khu trọ đập cửa.
Và yêu cầu hai cháu đưa chiếc máy tính bảng.
Bị uy hiếp, hai cháu hoảng loạn kêu khóc và gọi điện cho mẹ mình.
Nhưng do đang trong giờ làm việc, chị Tiền không nghe điện thoại được.
Quá lo sợ do liên tục bị đập cửa uy hiếp.
Cháu bé đã đưa máy tính bảng cho đối tượng Thắng.
Sau khi cướp được chiếc máy tính bảng, Thắng cùng Trường mang đi bán lấy tiền.
Chia nhau tiêu xài.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau vào ngày hôm qua đã mở phiên tòa xét xử.
Phan Trường Giang, chú tại xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau về hành vi giết người.
Điều đáng nói là nạn nhân trong vụ việc chính là vợ của Giang.
Do nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính, vào ngày 30 tháng 7 năm 2018.
Giang từ thành phố Cà Mau đến ấp Đá Bạc, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Để theo dõi và nảy sinh ý định giết vợ.
Ngày hôm sau khi thấy vợ về đến nhà mẹ ruột ở xã Khánh Lâm, huyện U Minh.
Giang đã vào nhà dùng.
Dao đâm chém vào người vợ.
Dù bị trọng thương, nạn nhân vẫn cố bỏ chạy nhưng đối tượng vẫn tiếp tục đuổi theo.
Và dùng dây thừng xiết cổ đến khi tử vong.
Căn cứ và tính chất hành vi và các tình tiết trong vụ việc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Trường Giang 15 năm tù giam về tội giết người.
Qua tuần tra kiểm soát vào đêm ngày 6 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và chức vụ công an tp Mỹ Tho và phòng tài nguyên môi trường tp Mỹ Tho.
Đã phát hiện và bắt quả tăng hai phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Tiền.
Đoạn thuộc ấp Thới Thạnh, xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, trên hai phương tiện không có biển kiểm soát gồm một tàu gỗ.
Và một tàu sắt đang chứa khoảng 7 mét khối cát khai thác trái phép.
Qua kiểm tra hai người điều khiển và những người đi trên hai phương tiện.
Không xuất trình được các văn bằng chứng chỉ và giấy phép khai thác theo quy định.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ hai phương tiện.
Cùng tăng vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với ông Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 8 xem xét kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng Bộ Y tế.
Nhiệm kỳ 2016-2021. Theo đó, Ban Cán sự Đảng Bộ Y tế đã vi phạm các nguyên tắc hoạt động của Đảng.
Quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Để Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược và nhiều đơn vị cơ sở khám chữa bệnh.
Và cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong công tác xây dựng.
Ban hành thể chế chính sách, vi phạm trong việc cấp phép nhập khẩu thuốc.
Thực hiện liên doanh liên kết đấu thầu, mua sắm thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao.
Nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật, một số bị xử lý hình sự.
Tiếp tục tăng cường công tác xử lý vi phạm về tiếng ồn trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và lễ hội đầu xuân 2022 là chỉ đạo khẩn của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đối với các địa phương đơn vị của thành phố.
Trước khi thực hiện về thực trạng ô nhiễm tiếng ồn gia tăng trong dịp cuối năm, lễ Tết.
Ubnd tp Hcm yêu cầu các sở.
Ban ngành đoàn thể các quận huyện và thành phố Thủ Đức tiếp tục thực hiện việc quản lý các hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Gây tiếng ồn vượt quy chuẩn kỹ thuật, tăng cường kiểm soát ô nhiễm về tiếng ồn, đồng thời chủ động thực hiện hiệu quả.
Các giải pháp, biện pháp xử lý nghiêm các nhóm hành vi vi phạm có mối liên hệ với nhau như tiếng ồn.
Phòng chống dịch COVID-19, an ninh trật tự nhằm gìn giữ an ninh trật tự, đảm bảo sự bình yên cho nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện Việt Nam đã ghi nhận 30 ca mắc biến thể Omicron.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long mới đây đã cảnh báo cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19 vẫn còn nhiều thách thức trước mắt.
Nếu để biến chủng Omicron lan tràn sẽ dẫn tới tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng.
Và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng.
Đầy đủ nên dẫn đến tăng rất nhanh về số ca mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Sự xâm nhập của biến chủng Omicron có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Do đó, Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Trước diễn biến của biến chủng Omicron.
Và có thể thấy rằng trong lúc dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thì một số quán karaoke vẫn lén lút hoạt động chui.
Vừa qua, Công an xã Vân Côn phối hợp với Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra và xử lý một số cơ sở kinh doanh karaoke vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Khoảng 15 h ngày 4 tháng 1, lực lượng công an xã Vân Côn phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Đức.
Kiểm tra đối với cơ sở kinh doanh karaoke Top One có địa chỉ tại thôn Phương Quan.
Xã Vân Côn, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, do Vũ Đắc Thụy làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, bên ngoài quán không có biển hiệu.
Bên trong, cơ quan công an phát hiện có 16 người, gồm 3 nam và 13 nữ.
Người quản lý tại đây khai nhận cơ sở này đang nghỉ hoạt động.
Trước dịch thì các bạn ở đây, đến dịch các bạn không về được thì các bạn ở đây.
Mình nuôi các bạn. Mục đích là các bạn vào dọn dẹp phòng hát khi khách đến hát.
Khi được đề cập giờ đang là thời điểm hết giãn cách.
Tại sao quán hát lại không cho những người này về địa phương thì chủ cơ sở tiếp tục lý giải.
Các bạn được quyền các bạn ở thì các bạn ở, mình không giữ, mình cũng không cấm. Mình.
Mình phải bù lỗ ra để mình lấy kinh phí mình nuôi các bạn.
Có việc lúc nào thì làm lúc ý, mà không có việc thì các bạn được nghỉ.
Khi khách hát xong thì các bạn vào dọn phòng.
Lời khai của người quản lý.
Nhân viên ở đây đều mới vào làm tầm 6 đến 7 tháng.
Tuyển chọn tự do, không có hợp đồng lao động và không có bất kỳ ký kết ràng buộc nào.
Các nhân viên đều có tuổi đời rất trẻ, sinh từ năm 2001 đến 2004.
Lời khai là vậy, nhưng khi phóng viên lựa chọn bất kỳ một nhân viên để hỏi.
Thì câu trả lời lại không phải như vậy.
lời khai là vậy nhưng khi phóng viên lựa chọn bất kỳ một nhân viên để hỏi thì câu trả lời không phải như vậy
lời khai là vậy nhưng khi phóng viên lựa chọn bất kỳ một nhân viên để hỏi thì câu trả lời không phải như vậy
Về trụ sở làm việc lấy lời khai, phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Mặc dù là trong thời gian vừa qua là.

Hiện công an xã Vân Côn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 9 nhân viên.
Về lỗi không thực hiện đúng quy định về đăng ký tạm trú.
Với những công dân chưa đủ tuổi lao động, công an xã đã liên hệ với gia đình để đưa về địa phương.
Lập hồ sơ xử lý chủ cơ sở về các vi phạm liên quan đến việc sử dụng lao động tại cơ sở.
Và ngay sau đây sẽ là một số chính sách mới có hiệu lực trong năm 2022.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, các hành vi bạo lực với trẻ em như bắt nhịn ăn.
Chửi mắng, đe dọa sẽ bị xử phạt lên tới 20 triệu đồng.
Đây là nội dung được quy định trong Nghị định số 130 ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo trợ, trợ giúp xã hội và trẻ em.
nghị định này thay thế nghị định số một trăm bốn mươi bốn hai nghìn mười ba ngày hai mươi chín tháng mười năm hai nghìn mười ba của chính phủ
Luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Cũng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Với nhiều quy định nhằm bảo vệ quyền lợi của lao động Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó đáng quan tâm là quy định cho phép người lao động được đơn phương chấm dứt hợp đồng.
Khi bị người sử dụng lao động ngược đãi, cưỡng bức lao động.
Hoặc bị quấy dối tình dục trong thời gian làm việc ở nước ngoài.
Điểm mới quan trọng khác là luật nghiêm cấm việc thu tiền môi giới đi xuất khẩu lao động của người lao động.
ngân hàng nhà nước việt nam cũng vừa ra quy định một nghìn chín trăm năm mươi sáu
Ấn định mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2022.
Đối với dư nợ của các khoản vay mua nhà ở.
Mức lãi suất này được quy định là 4,8% một năm, bằng mức lãi suất năm 2021.
Và giảm 0,2% một năm so với các năm hai nghìn mười tám.
Sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin chính đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Lẻn vào khu nhà trọ công an, hai đối tượng.
Việt Thắng chú thành phố Biên Hòa và Bùi Nguyễn Hoàng Trường chú thành phố Hồ Chí Minh đã đe dọa hai em học sinh và cướp đi chiếc máy tính bảng của các em khi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
30 ca mắc biến thể Omicron. Theo nhận định của các chuyên gia, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần.
Trong nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên dẫn đến tăng rất nhanh số ca mắc, gây quá tải hệ thống y tế.
Con số tử vong sẽ tăng lên, vì vậy vẫn phải tập trung cao độ cho công tác phòng chống dịch.
Vào ngày 4 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Và Tòa án Nhân dân thành phố đã tiến hành họp khẩn để trao đổi các vấn đề.
Trong vụ bé gái 8 tuổi tử vong do bị bạo hành xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự việc đã khiến dư luận bàng hoàng, phẫn nộ trong thời gian vừa qua.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Kim Trung Thái, cha ruột, và Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sẽ bị xử lý nghiêm minh đúng người đúng tội.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vũ Thị Oanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1.
Thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Đảng Phù Cản, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Hủy Hốc.
Xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Quốc Oai, Hà Nội là đối tượng Tạ Viết Dũng, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sơn, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội. Cao.
1m70 và có sẹo chấm cách mũi trái 1 cm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo.
Mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.